Ngày 16 tháng 8 năm 1945, Quốc dân Đại hội Tân Trào, tiền thân của Quốc hội Việt Nam.
Đã được triệu tập tại Tân Trào, Tuyên Quang.
Đây cũng là dịp để những người đại biểu nói lên tiếng nói của tầng lớp mình.
Quyết định tương lai của đất nước cũng như là hình thức tập dượt.
Để chuẩn bị ra đời Quốc hội trong những năm tháng tiếp theo.
Và cũng tại đây, hưởng ứng lệnh tổng khởi nghĩa, nhân dân ta từ Bắc chí Nam.
Từ đồng bằng đến miền núi, từ nông thôn đến thành thị đã nổi dậy giành chính quyền.
Trong không khí khẩn trương sôi nổi, chỉ trong 15 ngày cuối tháng 8 năm 1945.
Quân tổng khởi nghĩa đã giành được thắng lợi hoàn toàn, chính quyền đã về tay nhân dân.
Vẫn núi rừng Việt Bắc thân quen, nhưng này đã ở một trang sử mới.
Dưới mái đình Tân Trào, quyết định tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945 đã được thông qua.
Và có ý nghĩa quyết định vận mệnh dân tộc.
Trong ký ức của những người dân Tân Trào, Tuyên Quang.
Thì đó là thời khắc không thể quên được.
Thời cơ ngàn năm có một đấy, cho nên là đồng chí Võ Nguyên Giáp là phải nhanh chóng đưa quân đi về Hà Nội để bảo vệ cho cuộc tổng khởi nghĩa 19 tháng 8. Tháng 8 năm 1945, bối cảnh thế giới thuận lợi khi phát xít đầu hàng quân đồng minh.
Tại Đông Dương, đế quốc Nhật sụp đổ.
Đây là lúc thời cơ chín muồi để ta giành chính quyền từ tay phát xít Nhật.
Tại lán Nà Nưa ở chiến khu Tân Trào.
Hồ Chí Minh đã triệu tập hội nghị cán bộ, củng cố căn cứ địa cách mạng.
Chuẩn bị hội nghị toàn quốc của Đảng và quốc dân Đại hội Tân Trào.
Đây cũng là nơi Bác Hồ nói câu bất hủ.
Lúc này, thời cơ thuận lợi đã tới.
Dù hy sinh tới đâu, dù có phải đốt cháy cả dãy Trường Sơn.
Cũng quyết giành cho được độc lập.
tại đỉnh tân trào ngày mười sáu và mười bảy tháng tám năm một nghìn chín trăm năm mươi
1945, Đại hội Quốc dân Tân Trào đã thông qua chủ trương.
Tổng khởi nghĩa giành chính quyền và đề ra 10 chính sách lớn của Việt Minh.
Tại hội nghị thì cũng đã thông qua quy định về quốc kỳ, quốc ca, tên nước.
Và bầu ra một chính phủ lâm thời.
Để kịp thời cơ, ngay từ chiều 16 tháng 8.
Việt Nam Giải phóng quân đã nhanh chóng xuất quân về Hà Nội.
Năm năm trước dưới bóng cây đa này.
Việt Nam Giải phóng quân đã làm lễ xuất quân dưới sự chứng kiến của nhân dân Tân Trào và 60 đại biểu.
Đồng chí Võ Nguyên Giáp đọc bản quân lệnh số 1 và sau đó thì hành quân về giải phóng Hà Nội.
Quốc dân Đại hội Tân Trào với những quyết định quan trọng.
Càng chứng tỏ tài thao lược nhạy bén kịp thời.
Và tầm nhìn vượt thời đại của lãnh tụ Hồ Chí Minh trước cơ hội nghìn năm có một.
Đó còn là sự đoàn kết nhất trí của toàn dân tộc trong giờ phút quyết định vận mệnh của đất nước.
Biểu thị niềm tin tưởng tuyệt đối vào sự lãnh đạo của Đảng và lãnh tụ.